Người đã tham gia vào sự kiện chạy bộ với tên gọi Chạy vì trái tim diễn ra trong sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện này không chỉ cổ vũ phong trào chạy bộ vì sức khỏe mà còn gây quỹ tài trợ phẫu thuật tim bẩm sinh cho trẻ em nghèo.
Mang thông điệp đầy ý nghĩa, nối nhịp tim, vươn mầm sống, cuộc chạy vì trái tim 2019 thu hút trên 15.000 người tham dự.
Cùng chinh phục đường chạy vì một trái tim khỏe, lan tỏa phong trào rèn luyện thể dục thể thao trong cộng đồng.
Đồng thời gây quỹ được gần 6,3 tỷ đồng hỗ trợ trẻ em bị bệnh tim bẩm sinh.
Điểm mới năm nay là nội dung chạy trực tuyến thu hút 1.500 người tham gia.
Tự chọn các cự ly phù hợp với sức khỏe và điều kiện thực tế, từ 30 đến 120 km trong 21 ngày.
Mỗi năm tại Việt Nam có khoảng 16.000 trẻ em sơ sinh chào đời mang dị tật bẩm sinh.
Trong đó có khoảng 7.500 em cần được phẫu thuật.
Sau các lần tổ chức từ năm 2013, chương trình đã thu hút 30.800 người tham gia.
Quyên góp được gần 24 tỷ đồng.
Hỗ trợ 900 ca mổ tim cho trẻ em nghèo.